Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa quyết định thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về rà soát hộ nghèo và các chính sách hỗ trợ hộ nghèo tại xã Hoàn Trạch giai đoạn
Qua đó đã phát hiện nhiều sai phạm trong lĩnh vực này, đặc biệt là việc có một số cán bộ lãnh đạo xã đương nhiệm ghép thân vào các hộ nghèo để được hưởng các chính sách ưu tiên của nhà nước.
Theo kết luận thanh tra vừa được Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch ban hành, sai phạm nghiêm trọng nhất là tất cả hồ sơ liên quan đến việc rà soát hộ nghèo tại xã Hoàn Trạch giai đoạn 2011-2015 đều bị thất lạc.
Cán bộ lãnh đạo xã nhiệm kỳ trước và nhiệm kỳ này đổ lỗi cho nhau.
Qua kiểm tra, đối chiếu, xác minh phát hiện thấy trong giai đoạn 2011-2013, xã Hoàn Trạch có 153 khẩu không nghèo, trong đó có nhiều.
Người thân, con em lãnh đạo cán bộ xã, thôn được ghép vào hộ nghèo để trục lợi.
Cá biệt, vợ của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàng Quang Trung cũng được ghép vào một hộ nghèo để được hưởng các chính sách ưu tiên.
Mục đích của là các cái khẩu không nghèo đưa vào hộ nghèo là để hưởng các cái chính sách hỗ trợ, trong đó có cái chính sách hỗ trợ về là giao đất ở trong cái giai đoạn.
Từ 2011 đến 2015. Tuy nhiên thì qua kiểm tra thì chỉ có 25 trường hợp được giao đất đối tượng hộ nghèo vào năm 2011.
Và 25 trường hợp này thì qua kiểm tra thì là có là 16 trường hợp là giao đúng đối tượng, chỉ có 9 trường hợp là không đúng đối tượng hộ nghèo.
Tuy nhiên qua kiểm tra và xử lý thì cũng đã là xem xét để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để vừa là đảm bảo quyền lợi cho nhân dân cũng như là phù hợp với các quy định của pháp luật hiện hành.
Với các sai phạm nghiêm trọng trên, Ban Thường vụ Huyện ủy Bố Trạch đã có nhiều hình thức kỷ luật nghiêm khắc những sai phạm nghiêm trọng trên của các cán bộ liên quan đến việc rà soát hộ nghèo và các chính sách hỗ trợ hộ nghèo trên địa bàn xã Hoàn Trạch, đồng thời kiểm điểm nghiêm túc tập thể và các cá nhân để rút kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước tại cơ sở trong thời gian tới.